Tích xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn
Nhằm đánh giá và tạo không khí thi đua sôi nổi trong tuổi trẻ toàn lực lượng, góp phần vào việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của Bộ Công an và công an từng đơn vị địa phương.
Giai đoạn 2019-2023, các cấp bộ đoàn đã cụ thể hóa phong trào bám sát ba nội dung trọng tâm xung kích, sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ.
Bằng nhiều hình thức đa dạng phong phú, nhiều nội dung hoạt động được công an các đơn vị địa phương triển khai phù hợp đã tạo sự lan tỏa sâu rộng.
Qua đó đã hoàn thành 8 nhóm chỉ tiêu đề ra và tạo 8 điểm nhấn quan trọng, được cấp ủy lãnh đạo các cấp ghi nhận đánh giá cao.
Thời gian tới, để tiếp tục triển khai có hiệu quả phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Các cấp bộ đoàn cần tăng cường công tác giáo dục, nâng cao nhận thức cho đoàn viên thanh niên công an.
Chủ động xây dựng các chương trình kế hoạch hành động cụ thể thiết thực, tập trung đẩy mạnh các phong trào hành động cách mạng của tuổi trẻ.
Gắn với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, các phong trào thi đua do Trung ương Đoàn phát động.
Các mô hình hay, cách làm sáng tạo và nhân lên những thanh niên điển hình tiên tiến làm theo lời Bác.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Giai đoạn 2019-2023 đã vinh dự được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức tổng kết 2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị, tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Đà Nẵng đã quán triệt triển khai các chuyên đề về học tập.
Làm theo Bác hàng năm và toàn khóa đến từng cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Các chủ trương đường lối cũng được cụ thể hóa bằng nhiều mô hình hay, cách làm mới, bước đầu phát huy hiệu quả.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi trong cán bộ chiến sĩ, được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ như mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Mô hình liên quan đến hoạt động giúp đỡ người hoàn lương, đấu tranh phòng chống tội phạm trên mọi lĩnh vực.
Sau 5 năm thực hiện về nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Nhận thức trong mỗi cán bộ chiến sĩ đã có sự chuyển biến, tác động tích cực, hiệu quả đến việc thực hiện công tác chuyên môn.
Chủ động nắm tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, không để xảy ra bị động bất ngờ, hình thành điểm nóng.
Qua đó tội phạm được kiềm chế, tỷ lệ điều tra khám phá án được nâng cao.
Tại hội nghị, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã trao giấy khen cho các cá nhân tập thể điển hình tiên tiến.
Tại 13 địa điểm huấn luyện trên toàn quốc vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện cho hơn 15.000 công dân.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự tham gia Công an Nhân dân năm 2023. Sau.
Ba tháng huấn luyện, các chiến sĩ mới đã được trang bị những kiến thức cơ bản về nghiệp vụ, pháp luật chính trị.
Kiến thức cơ bản về tính năng, tác dụng và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ.
Phục vụ có hiệu quả cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Được sống, được trải nghiệm học tập trong môi trường của đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung, kỷ luật, kỷ cương.
Chấp hành nghiêm túc chế độ điều lệnh Công an Nhân dân.
Tại lễ bế giảng, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động bày tỏ tin tưởng với những kiến thức, hành trang.
Kinh nghiệm có được trong khóa huấn luyện khi trở về công an các địa phương.
Các chiến sĩ mới sẽ tiếp tục học tập, tu dưỡng, rèn luyện và ra sức thi đua lập nên nhiều thành tích.
Chiến công xuất sắc, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.